Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, trong đêm nay và sáng ngày mai sẽ có một rãnh mây rông ở phía bắc dịch chuyển xuống nước ta.
Dưới tác động của rãnh mây rông này nên trong đêm nay và sáng mai, Bắc Bộ sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Trong đó khu vực vùng núi và trung du phía Bắc sẽ xuất hiện những điểm mưa vừa, có nơi mưa to kèm theo rông mạnh.
Còn trong ngày mai, thời tiết ở Bắc Bộ tiếp tục duy trì trạng thái nắng giáo.
Trong đó ở phía Tây Bắc Bộ vẫn có nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Với mức nhiệt cao nhất trong ngày phổ biến từ 34 ba mươi bảy độ, cục bộ có nơi cao hơn.
Trong khi đó ở phía Đông Bắc Bộ buổi sáng trời nhiều mây, nhưng đến gần trưa mây giảm, trời chuyển nắng.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở đây duy trì ở ngưỡng từ 32 đến 35 độ, trời oi nóng.
Các tỉnh Trung Bộ trong ngày mai vẫn tiếp tục chịu tác động của vùng áp thấp phía Tây và hiệu ứng gió phơn.
Nên toàn vùng phổ biến có nắng mạnh cả ngày.
Trong đó khu vực từ Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh tới Bình Định, Phú Yên vẫn là vùng có nắng nóng và nắng nóng gai gắt.
Có nơi đặc biệt gây gắt với ngưỡng nhiệt độ cao 35 ba mươi tám độ, có nơi trên 39 độ.
Khu vực Khánh Hòa, Ninh Thuận và Bình Thuận ngày mai cũng có nắng nhưng cường độ nắng không gay gắt như ở các tỉnh phía Bắc.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở đây giao động từ 32 đến 35 độ.
Lưu ý về chiều tối và đêm, Trung Bộ vẫn có thể có mưa rào và rông cục bộ.
Trong cơn rông có thể kèm theo lốc sét, mưa đá và gió giật nguy hiểm.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong đêm nay và ngày mai vẫn duy trì trạng thái ít mưa.
Có chăng chỉ là một vài cơn mưa rào và rông về chiều tối và đêm.
Còn thời tiết ban ngày vẫn là nắng mạnh và có nắng nóng diện rộng ở cả Nam Bộ và Tây Nguyên.
Thậm chí có nơi nắng nóng gay gắt với mức nhiệt cao nhất trong ngày trên cả hai khu vực.
Phổ biến từ 34 ba mươi bảy độ, có nơi trên 37 độ.
Trên biển đêm nay và ngày mai ở khu vực Vịnh Bắc Bộ vẫn duy trì trường gió Nam mạnh cấp 5.
Có lúc cấp 6, sóng biển cao từ 2 m tới 2,50 m khiến cho biển động.
Khu vực phía bắc của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió Nam mạnh cấp 5.
Còn với khu vực giữa của Biển Đông, gió Nam mạnh từ cấp 4 đến cấp 5.
Trong khi ở khu vực phía nam của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Gió nhẹ, sóng nhỏ và biển lặng.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.